Sau thời gian tạm dừng hoạt động do ảnh hưởng từ đại dịch, các nhà hát nỗ lực kéo khán giả trở lại với đời sống nghệ thuật qua các tác phẩm hay.
Trong đó xác định trọng tâm mở rộng các chương trình thiếu nhi, xây dựng thêm các tiết mục thiếu nhi đặc sắc để thu hút được khán giả trong dịp hè.
Là một trong số ít đơn vị nghệ thuật nỗ lực xây dựng một số vở diễn, nhạc kịch phục vụ các em nhỏ trong dịp Tết Thiếu nhi vừa qua.
Nhà hát Tuổi Trẻ chính thức trở lại với chuỗi chương trình nằm trong dự án Bay lên những ước mơ 2.
Đây là chuỗi chương trình công phu thể hiện tâm huyết của các nghệ sĩ trong nỗ lực đưa khán giả trở lại với sân khấu của Nhà hát Tuổi Trẻ. Chúng tôi là một trong những cái đơn vị mà cũng đang cố gắng để tiếp cận cùng với các con để lấp thêm vào những khoảng trống để các con đỡ phải chơi game.
Đỡ phải xem tivi chương trình người lớn, cái Nhà hát Tuổi trẻ là một trong những địa chỉ mà đem lại được một không gian tưởng tượng phong phú cho các cháu. Những nhận thức của con trẻ ở độ tuổi bây giờ khác hẳn ngày xưa của chúng ta và càng khác những thời ngày xưa của bố mẹ chúng ta.
Chúng tôi luôn liên tục thay đổi những món ăn, những mẫu mã và những cái sản phẩm, thay đổi những thông điệp và cách tiếp cận cũng như phương thức biểu đạt.
Nỗ lực phục hồi hoạt động nghệ thuật cũng được nhà hát múa rối nước Thăng Long chuẩn bị gấp rút.
Bên cạnh các vở diễn như Cô bé bán diêm, Hồ Thiên Nga được biểu diễn trở lại, thì nhà hát đang tập trung hoàn thiện khâu cuối cùng trong vở rối cạn Mèo và Chuột sắp ra mắt.
Chúng ta phải xác định rằng các cháu thiếu nhi đó là tương lai của đất nước.
Thế mà làm những người làm văn nghệ thì chúng ta phải có một cái và định hướng cho cái làm văn nghệ hết sức phải rõ ràng.
Riêng nhà hát múa rối chúng tôi những cái tác phẩm mà để dành cho các cháu thì bao giờ cũng.
Rất là kỹ lưỡng. Đó, thứ nhất là về mặt chủ đề tư tưởng.
Phải làm sao mà mang một cái tính giáo dục cao nhưng mà phải hết sức nhẹ nhàng, hết sức nghệ thuật.
Sân khấu đã sáng đèn trở lại.
Tuy còn lắm gian nan, nhưng sự trở lại của các tác phẩm cho thiếu nhi trong dịp này hứa hẹn một mùa hè khá sôi động cho ngành sân khấu.
Là cú hích cho các nhà hát đầu tư nhiều vở diễn chất lượng, thu hút được khán giả trở lại sau dịch.